Thưa quý vị, chiều ngày 28 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban đánh giá tình hình, kết quả công tác tháng 8 năm 2024.
Triển khai các nhiệm vụ trọng tâm công tác tháng 8 năm 2000, tháng 9 năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Tháng 8 năm 2023, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trên các lĩnh vực trọng điểm đạt nhiều kết quả tích cực.
Nhiều chuyên án lớn, nhiều vụ việc phức tạp được điều tra khám phá nhanh chóng, tạo dư luận tốt trong nhân dân.
Nhất là đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm tín dụng đen, tội phạm có tổ chức, có yếu tố nước ngoài.
Trong tháng, lực lượng công an điều tra khám phá gần 3.450 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt gần 6.800 đối tượng, triệt phá 8 băng nhóm tội phạm.
Lý gần 370 vụ, bắt khoảng 1.740 đối tượng cơ bạc.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án kinh tế tham nhũng do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Kết quả thực hiện đề án 06 CP cung cấp dịch vụ công trực tuyến được đẩy mạnh.
Tỷ lệ tiếp nhận hồ sơ trực tuyến trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đạt 90,91%.
Các chương trình, kế hoạch, đề án, dự án trọng điểm, công tác triển khai, thi hành pháp luật.
Nhất là các dự án luật vừa được Quốc hội thông qua được chú trọng.
Công tác xây dựng lực lượng được thúc đẩy, triển khai quyết liệt, đặc biệt là đề án số 19 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong của công an đơn vị địa phương tinh gọn mạnh.
Tổ chức thành công Đại hội thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam.
Dưới sự điều hành của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đại biểu đã tham luận làm sâu sắc hơn tình hình, kết quả các mặt công tác công an tháng 8 năm 2023.
Như công tác quản lý xuất nhập cảnh, đấu tranh với tội phạm mua bán người, tội phạm ma túy, công tác quản lý, phòng ngừa.
Đấu tranh liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Báo cáo kết quả triển khai đề án số 19 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Một số giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác quản lý sức khỏe cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Tại hội nghị, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tình hình tội phạm từ nay đến cuối năm 2023 diễn biến phức tạp.
Do đó, công an các đơn vị địa phương cần tiếp tục giả soát những hành vi, phương thức, thủ đoạn của tội phạm.
Để chủ động đề xuất những giải pháp đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tiếp tục thực hiện các giải pháp lộ trình nâng cao tỷ lệ chất lượng cung cấp dịch vụ công trực tuyến của ngành công an.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh các nhiệm vụ công tác trọng tâm trong tháng 9 năm 2023.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, hiệu quả.
Tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm.
Các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội quan trọng của đất nước.
Trọng tâm là bảo đảm an ninh trật tự kỷ niệm 78 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng trong triển khai bảo đảm an ninh, an toàn.
Đoàn các nguyên thủ quốc gia thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tập trung triển khai các đề án, nhiệm vụ mà Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công an.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực chỉ đạo.
Thực hiện hiệu quả các giải pháp kéo giảm tội phạm, tăng cường phòng ngừa.
Đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm hình sự đang nổi lên và có xu hướng gia tăng.
Đặc biệt là hoạt động tín dụng đen, tập trung tổ chức đấu tranh triệt phá các băng ổ nhóm tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu tập trung triển khai các biện pháp kéo giảm tai nạn giao thông.
Thực hiện đấu giá biển số xe ô tô, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phân luồng điều tiết giao thông.
Và bảo đảm an ninh trật tự dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và triển khai thực hiện tháng 9, tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.